Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thanh tra Bộ Công an tổ chức hội nghị công bố quyết định xác minh tài sản thu nhập của người có chức vụ quyền hạn trong Công an Nhân dân năm 2022.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo một số đơn vị trực thuộc bộ, các đồng chí được bốc thăm ngẫu nhiên để tiến hành xác minh tài sản thu nhập.
Thực hiện quyết định số 8726 ngày 21 tháng 11 năm 2022 của Bộ trưởng Bộ Công an phê duyệt kế hoạch xác minh tài sản thu nhập của người có chức vụ quyền hạn trong Công an Nhân dân thuộc thẩm quyền của Cơ quan Kiểm soát Tài sản thu nhập Bộ Công an.
Ngày 25 tháng 11 năm 2022, Thanh tra Bộ Công an tổ chức bốc thăm ngẫu nhiên người được xác minh tài sản thu nhập năm 2022 dưới sự chứng kiến của lãnh đạo Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Kết quả bốc thăm đã lựa chọn 14 đồng chí trưởng phòng và tương đương trực thuộc 7 đơn vị trực thuộc bộ.
Tại hội nghị, Thanh tra Bộ Công an đã công bố quyết định xác minh tài sản thu nhập năm 2022 đối với 14 đồng chí thuộc diện tiến hành, quyết định thành lập tổ xác minh gồm 7 đồng chí có nhiệm vụ tiến hành các hoạt động kiểm tra, xác minh, làm rõ nội dung kê khai.
Phát biểu tại hội nghị công bố quyết định, Trung tướng Trần Đức Tuấn, Chánh thanh tra Bộ, người đứng đầu Cơ quan Kiểm soát Tài sản Thu nhập Bộ Công an khẳng định, đây là lần đầu tiên Cơ quan Kiểm soát Tài sản Thu nhập Bộ Công an tiến hành xác minh tài sản thu nhập của người có nghĩa vụ kê khai theo quy định của Luật Phòng chống tham nhũng năm 2018 và Nghị định số 130 của Chính phủ.
Đây cũng là việc làm thường xuyên hàng năm của cơ quan kiểm soát tài sản thu nhập Bộ Công an trên cơ sở kế hoạch chung đã được Bộ trưởng phê duyệt.
Để tổ xác minh thực hiện tốt các nhiệm vụ theo kế hoạch, Thanh tra Bộ đề nghị lãnh đạo các đơn vị chỉ đạo phối hợp kịp thời, cung cấp đầy đủ các thông tin tài liệu có liên quan để phục vụ việc xác minh. Chỉ đạo các đồng chí được bốc thăm ngẫu nhiên kịp thời báo cáo, cung cấp tài liệu cho tổ xác minh, bảo đảm theo quy trình.
Đối với những người được lựa chọn xác minh tài sản thu nhập năm 2022, cần khẩn trương cung cấp đầy đủ, rõ ràng tài liệu giấy tờ chứng minh nguồn gốc tài sản thu nhập đã kê khai, giải trình biến động tài sản giữa các kỳ nếu có.
Theo kế hoạch, tổ xác minh phân công thành hai nhóm công tác thực hiện nhiệm vụ. Trong đó, phạm vi xác minh từ bản kê khai tài sản thu nhập lần đầu đến bản kê khai tài sản thu nhập hàng năm năm 2021 của người được lựa chọn. Thời hạn xác minh là 45 ngày kể từ ngày công bố quyết định.
Nhằm tiếp tục bổ sung tăng cường cho công an xã, nhất là các xã trọng điểm, biên giới, phức tạp về an ninh trật tự, Đảng ủy Công an Trung ương lãnh đạo Bộ đã thống nhất chủ trương điều động cán bộ chiến sĩ các cục nghiệp vụ trực thuộc Bộ Công an đến nhận công tác tại các địa bàn này.
Thực tiễn chứng minh, sau hơn một năm thực hiện chủ trương lớn của Bộ Công an đã tạo nên một luồng gió mới về công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, góp phần tăng cường nhân lực giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Điện Biên.
Xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên. Khi bản làng chìm vào bóng tối là lúc một tiết học đặc biệt bắt đầu.
Chí. Còn từ dưới này là nả. Nả. Nả là tiếng Mông Đỏ. Đấy. Cùng ăn, cùng ở, cùng chia sẻ công việc, kinh nghiệm, cùng dạy nhau tiếng của bà con bản địa.
Biết từng đặc điểm phong tục của đồng bào thiểu số, biết cái khó, cái nghèo của vùng cao.
Đó là những gì mà Đại úy Trần Hồng Thái học được khi tăng cường về đây công tác sau một năm.
Tôi cũng đã bắt đầu làm quen với một môi trường công tác mới và cũng có nhiều cái trải nghiệm mới liên quan đến công việc.
Cũng như là.
Tình hình dân cư cũng như là đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Cá nhân tôi nhận thấy thì nó cũng hết sức khó khăn.
Tuy nhiên thì với tinh thần là ham học hỏi thì tôi nghĩ rằng là cá nhân tôi cũng như là các đồng chí được tăng cường về các xã biên giới trọng điểm.
Thì cũng sẽ hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ này của lãnh đạo bộ giao.
Đại úy Trần Hồng Thái là một trong 6 cán bộ của Cục Nghiệp vụ thuộc Bộ Công an tăng cường về tỉnh Điện Biên.
Sau khi được phân công nhiệm vụ về từng xã.
Sáu cán bộ này cùng với công an xã chính quy đã nhanh chóng hòa nhập công việc, nắm bắt địa bàn, tình hình an ninh trật tự tại cơ sở.
Đây là nguồn nhân lực rất kịp thời đối với các địa bàn trọng điểm trong việc thực hiện các chủ trương lớn của Bộ Công an như đề án 06, cao điểm phòng chống tội phạm.
Qua một năm triển khai thực hiện thì tôi thấy rằng là chủ trương này rất là hiệu quả và phù hợp với tình hình thực tiễn.
Về phía đơn vị công an các xã thì các đồng chí các cục nghiệp vụ và cũng như là các thầy giáo ở các trường ấy.
Đã đem vào những cái kiến thức, những cái kinh nghiệm thực tiễn ở cục, ở trường mình để hỗ trợ, bổ trợ thêm cho các đồng chí ở công an các xã.
Đã góp phần tích lũy bồi bổ thêm kiến thức thực tiễn, đặc biệt là tham gia giải quyết các cái vụ việc về an ninh trật tự tại cơ sở, nhất là trong vùng dân tộc tôn giáo.
Theo chia sẻ người dân tại địa phương, từ ngày có lực lượng công an chính quy về xã, cùng với đợt tăng cường cán bộ từ bộ về.
Đã giúp đỡ người dân rất nhiều trong việc thực hiện.
Các thủ tục hành chính, kịp thời giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu, ngay tại cơ sở, đưa các dịch vụ công về an ninh trật tự trực tiếp đến với người dân. Ban đêm cũng phải gọi trên mạng để đi giải quyết những cái vấn đề an ninh, trộm cắp tài sản các loại. Còn hiện nay là bên công an chính quy nó đi rà soát hay là khi có trường hợp hiện tượng xảy ra chỗ nào thì nó cũng đi vận động hay là đi xem kịp thời. Qua thực tiễn hiệu quả công việc, cùng với đánh giá cao từ lãnh đạo địa phương, quần chúng nhân dân cho thấy việc tăng cường cán bộ chiến sĩ cấp cục về công an xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự là chủ trương đúng đắn chiến lược của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an. Qua đó đã tạo thêm một luồng gió mới về công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, góp phần xây dựng hình ảnh lực lượng công an xã vì nước quên thân, vì dân phục vụ, tất cả vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Thưa quý vị, cũng như nhiều xã trên địa bàn toàn tỉnh Vĩnh Phúc, việc triển khai đề án 06.
ba đêm cũng phải ngoại trị mạng để đi giải quyết những vấn đề an ninh chuẩn các thái sản các loại

Người dân thì thường nghe cái công trực tuyến rồi thì dịch vụ công trực tuyến là mới đầu nó cũng bỡ ngỡ, sau đó là cũng được cơ quan.

Tuy nhiên, Trung đã dùng số tiền này để đầu tư tiền ảo, đánh bạc online và trả nợ.
Khi đến hạn, Trung không có tiền để trả cho nạn nhân như thỏa thuận.
Nên bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình làm việc, Trung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, thời gian qua nhiều đơn vị trong lực lượng công an nhân dân.
Đã thiết lập các kênh trên không gian mạng để tuyên truyền, tương tác với người dân.
Các trang mạng tài khoản này được các cơ quan đơn vị sử dụng như kênh chính thức.
Trên không gian mạng, phục vụ tuyên truyền hoạt động của ngành, phổ biến pháp luật.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, thông tin xấu độc.
Đồng thời thì tiếp nhận tin báo của người dân về tình hình an ninh trật tự.
Các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Tuy nhiên thì cùng với các trang mạng chính thống thì hiện đã xuất hiện các tài khoản mạo danh.
Sử dụng trái phép thông tin, hình ảnh lực lượng công an nhân dân.
Để thực hiện hành vi vi phạm luật pháp.
Và Bộ Công an đang lập kế hoạch đấu tranh sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng.
Có hành vi mạo danh lực lượng công an nhân dân trên không gian mạng.
Từ thực tiễn này, Bộ Công an cũng đề nghị người dân nâng cao cảnh giác.
Trước thủ đoạn lừa đảo mới của tội phạm mạng.

Giật tít rồi thì các hình ảnh phản cảm gây hoang mang cho quần chúng nhân dân. Hiện cơ quan chức năng đã phát hiện gần 400 trang mạng xã hội giả mạo lực lượng công an.
khi phát hiện các trang mạng xã hội có dấu hiệu giả bạo lực lượng công an

đề nghị người dân thông báo đến lực lượng chức năng nơi gần nhất